các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Trong những ngày qua, hàng trăm nghìn người từ thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Long An, Đồng Nai về quê và di chuyển đến các địa phương khác khi mở cả đường bay, đường bộ. Với lượng người di chuyển lớn như hiện nay, một số tỉnh, thành phố đã ghi nhận nhiều trường hợp F0 trong quá trình di chuyển, nhiều F0 không có triệu chứng. Nếu chủ quan, không thực hiện biện pháp 5K sẽ là nguồn lây trong cộng đồng.
Thực tế chúng ta đã có bài học từ việc người về từ vùng dịch, một số địa phương không làm tốt công tác kiểm soát, cách ly để dịch lan rộng.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé